Kính chào quý vị và các bạn, khối không khí lạnh ở phía Bắc đang có quá trình suy yếu và di chuyển ra phía đông.
Đưa trường gió đông đến đông nam ẩm từ biển vào trong đất liền.
Bởi vậy, thời tiết ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ nhiều mây về đêm và sáng kèm theo sương mù.
Có lúc có mưa nhỏ mưa phùn, tập trung tại ven biển và đồng bằng, trời chỉ còn rét nhẹ trong đêm nay.
Ban ngày thời tiết khô ráo hơn và nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 21 đến 24 độ, sau đó tăng nhẹ thêm một độ.
Phía Tây Bắc Bộ trời rét nhẹ, chỉ có mưa nhỏ vài nơi về đêm và sáng, ban ngày tạnh ráo, trời có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai phổ biến 23 26 độ, riêng khu Tây Bắc 26 28 độ, có nơi cao hơn.
Sang hai ngày 14, 15, nhiệt độ nhích nhẹ mỗi ngày khoảng 1 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa vào đến Thừa Thiên Huế sẽ có xuống tăng nhiệt trong 3 ngày tới, trời có mưa, mưa nhỏ.
Về đêm và sáng ở phần phía Bắc, ban ngày có nắng nhiều hơn, mức nhiệt lúc trưa chiều mai giao động.
Từ 23 cho đến 26 độ, sau đó sẽ tăng chậm dần.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới phổ biến có mưa vài nơi về chiều tối và đêm.
Ban ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất trong khoảng 29 ba mươi hai độ, có nơi trên 32 độ.
Thời tiết tại khu vực này là tương đối ổn định.
Tại khu vực Tây Nguyên, khối không khí khô vẫn bao trùm tại đây nên trong 3 ngày tới.
Thời tiết hầu như ít thay đổi, ban ngày độ ẩm thấp, ngày nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất là 30 cho đến 33 độ.
Có nơi sẽ cao hơn mức này.
Tại các tỉnh Nam Bộ không mưa, độ ẩm trưa chiều thấp, ngày nắng nhiều.
Riêng tại các tỉnh miền Đông Nam Bộ duy trì nắng nóng gai gắt với nhiệt độ 35 ba mươi bảy độ.
Có nơi trên mức 37 độ, trời nắng nóng gai gắt ở khu vực miền Đông Nam Bộ.